Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới bệnh viện thăm và động viên các hiệp sĩ bị trọng thương trong lúc truy bắt nhóm đối tượng trộm cắp xe máy vào tối ngày 13 tháng 5.
Đồng thời yêu cầu các bệnh viện cần tiếp tục thực hiện mọi biện pháp chăm sóc, phục hồi sức khỏe cho các hiệp sĩ và Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hỗ trợ toàn bộ chi phí điều trị cho các hiệp sĩ.